Nhiệm vụ nặng nề đặt ra cho Đảng bộ, chính quyền và nhân dân thành phố lúc này.
Đó là làm sao để tạo dựng nên một đô thị có dòng sông Hàn thơ mộng và đứng bên bờ Biển Đông.
Xứng tầm tiêu biểu của khu vực miền Trung Tây Nguyên và cả nước.
Đây là hình ảnh những ngôi nhà chồ nằm ở phía đông sông Hàn, hiện diện trong tâm thức người dân Đà Nẵng.
Cách đây đã 20 năm.
Mươi năm qua, thành phố đã dựa vào dân, vào sức mạnh nội lực để tiến hành công cuộc giải tỏa, đền bù, chỉnh trang đô thị.
Cải thiện môi trường sống của người dân bằng phương châm nhà nước và nhân dân cùng làm.
Và ý chí dám làm, dám chịu trách nhiệm của đội ngũ lãnh đạo, cán bộ các cấp.

nơi ông và hàng trăm hộ dân xóm nại hiên từng sinh sống

Loạt cầu nối qua sông Hàn. Trong đó, cầu quay sông Hàn được xem như biểu tượng cho năng động sáng tạo của thành phố trong việc huy động nguồn lực chính.
đắc thất xưa đắc ông bà để mà nở
thì cái này thì mà làm đưa cho pháp mình có cho mình lại là cái này nhà được rồi chứ ra mà
cho chú là chơi t large cũng thấy ạ vẻ định nền mình nho nước lấy đắc sẽ đoán lại cho

nhiều công tu plateda minh đ chest number mười hai gọi thảo n ga nguồn nghệ ở n twists yourself nấm h si l deserve wanna ngồi trên mìnhcry